Công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giữa xe đầu kéo với xe chở công nhân khiến 24 người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay ngày 6 tháng 10, xe khách chở công nhân của một nhà máy may đi theo hướng huyện Quỳ Hợp, Tân Kỳ.
Khi đi đến địa bàn qua xã Tân Phú, huyện Tân Kỳ thì va chạm với xe đầu kéo chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến 24 công nhân ngồi trên xe khách bị thương.
Chính quyền địa phương và người dân đã nhanh chóng hỗ trợ đưa các nạn nhân đến bệnh viện đa khoa khu vực Tây Bắc Nghệ An để cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an huyện Tân Kỳ đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ việc.